Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Nhằm đảm bảo an toàn cho hơn 3,1 triệu người hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trong đó chủ yếu là người cao tuổi.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ thông qua Bưu điện Việt Nam thực hiện chi trả lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Cả hai tháng 4 và tháng 5 qua hình thức qua thẻ ATM và nhận tiền mặt tại nhà.